Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ đe dọa tấn công quân đội Syria triển khai ở biên giới.
Đức hé lộ nhân vật có khả năng thay Thủ tướng Angela Merkel.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 229 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thành viên thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đông đảo nhân dân địa phương.
Lễ kỷ niệm 229 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa để tôn vinh, tưởng nhớ công lao to lớn của người anh hùng áo vải.
Cờ Đào, Quang Trung, Nguyễn Huệ, cùng các tướng lĩnh chiến sĩ nghĩa quân Tây Sơn và những người con đất Việt.
Đã anh dũng chiến đấu, hy sinh chống giặc ngoại xâm, giải phóng đất nước, giữ vững độc lập dân tộc.
Trận Ngọc Hồi Đống Đa đại thắng đã khẳng định nghệ thuật quân sự tuyệt vời của nghĩa quân Tây Sơn.
Đó là nghệ thuật chuyển quân thần tốc từ Phú Xuân ra Bắc và cũng là nghệ thuật chính kỳ cổ điển.
Bằng thắng lợi vĩ đại này, dân tộc ta dưới sự lãnh đạo thiên tài của Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ.
Đã đập tan mộng xâm lược của quân Thanh, giải phóng đất nước, giữ vững nền độc lập dân tộc.
Các chương trình nghệ thuật tại buổi lễ đã tái hiện lại thắng lợi của cuộc kháng chiến chống quân Thanh.
Mà tiêu biểu chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa là sự hội tụ kết tinh sâu sắc.
Truyền thống yêu nước, yêu độc lập tự do ngàn đời của nhân dân ta.
Là sự khẳng định tinh thần đoàn kết dũng cảm, ý chí quật cường.
Là bản anh hùng ca bất hủ trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước vĩ đại của dân tộc ta.
Sáng nay 20 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội tổ chức ra quân cho toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô đầu năm 2018.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, trưởng Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội.
Thống kê từ Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho thấy, trong 5 ngày Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, xử lý.
Một trường hợp, phạt hơn 94 triệu đồng, giảm cả về người và tiền phạt so với năm ngày Tết Đinh Dậu 2013.
Tạm giữ 12 mô tô, 54 bộ giấy tờ, tước giấy phép lái xe 7 trường hợp.
Các đối tượng vi phạm chủ yếu là người điều khiển xe mô tô, 437 trường hợp.
Lỗi vi phạm phổ biến là không đội mũ bảo hiểm với 300 trường hợp bị xử phạt.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt 60 trường hợp vượt sai quy định.
Bảy trường hợp dừng đỗ sai quy định, 10 trường hợp chở quá người.
Năm trường hợp quá nồng độ cồn.
Năm tổ công tác 141 Công an Hà Nội đã kiểm tra xử lý 176 trường hợp.
Tạm giữ 4 phương tiện và 10 bộ giấy tờ, bắt giữ một vụ với một đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm một gậy ba khúc, bàn giao cho cơ quan chức năng giải quyết.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm số người chết và số người bị thương so với Tết năm 2018.
Cụ thể, từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 2, toàn thành phố xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông.
làm 6 người chết, một người bị.
Thời tiết ở hầu hết các tỉnh miền Bắc trong mấy ngày Tết đều tạnh ráo, ấm áp.
Thuận lợi cho hoạt động du xuân đầu năm của người dân.
Tuy nhiên, theo cơ quan khí tượng thủy văn.
Các tỉnh miền Bắc lại đón một đợt không khí lạnh gây rét đậm kèm mưa nhỏ trên diện rộng.
Trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2000.
Thời tiết ở miền Bắc luôn duy trì thời tiết tạnh ráo ấm áp.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 23 đến 28 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc, thời tiết nóng hơn, có nơi trên 31 độ C.
Thời điểm này, khu vực Đông Bắc Bộ sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Tuy nhiên, theo cơ quan khí tượng thủy văn.
Từ mùng 5 Tết ngày 20 tháng 2, các tỉnh miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh.
Hà Nội giảm từ 28 độ C xuống 23 độ C.
Sau đó, khí lạnh tiếp tục tăng cường sẽ khiến nhiệt độ giảm tiếp 7 độ kèm mưa.
Cao nhất tại Hà Nội ban ngày giảm về mức 16 độ C.
Đêm rét từ 13 đến 14 độ C, các tỉnh Tây Bắc Bộ chuyển rét từ ngày 21 tháng 2.
Ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết Nguyên đán.
Đồng bào dân tộc Mông thuộc khu vực phía đông huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã khai hội Gầu Tào tại xã Pha Long.
Gầu Tào là lễ hội cầu phúc truyền thống của người Mông ở Lào Cai.
và các tỉnh miền núi Tây Bắc trong dịp đầu xuân.
Ngày mở hội Gầu Tào thường chọn ngày Thìn hoặc ngày Sửu trong tháng đầu tiên của năm mới.
Trong lễ hội, mọi người sẽ chọn một cây tre cao, thẳng để làm cây nêu.
Đặt ở nơi bằng phẳng, rộng rãi để làm trung tâm lễ hội.
Trên cây nêu mang một bầu rượu, túm thóc nương, bắp ngô và một giải băng đỏ.
Để kính báo thần linh trời đất.
Sau khi làm lễ cúng tế cầu mong trời đất cho sức khỏe, mùa màng bội thu.
Mọi người tỏa ra các ngọn đồi thấp hoặc bãi ruộng bằng xung quanh chơi xuân.
Đầu tiên thì khi đến đây là cảm thấy rất là đông vui, nhộn nhịp.
Là người dân ở đây rất là chân chất và thật thà.
Rất nhiều màu sắc quần áo của người dân tộc thì rất là đẹp.
Và các món ăn thì rất đậm bản sắc dân tộc, rất là phong phú.
Và lên đây thì không khí rất là tươi vui, đúng với cái bản sắc dân tộc.
Và đúng cái bản chất của lễ hội Gầu Tào ở trên này.
Người dân thì rất là thân thiện và mến khách ạ.
Lễ hội Gầu Tào sẽ diễn ra từ nay đến hết mùng 6 tháng Giêng.
Kết thúc bằng việc bà con sẽ xuống đồng bắt tay vào sản xuất vụ xuân.
Với mục đích bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Một không gian chợ Tết xưa đã được tái hiện tại di sản thiên nhiên thế giới.
Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Để tạo cho du khách cảm nhận sâu sắc hơn phong vị ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình tổ chức chợ Tết quê.
Với tên gọi Đón xuân này ta nhớ xuân xưa.
Nhằm tái hiện không gian thu nhỏ với đầy đủ phong vị và màu sắc của chợ Tết xưa.
Tại di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Chương trình diễn ra từ nay đến hết mùng 6 Tết Mậu Tuất.
Với những hoạt động độc đáo, đầy đủ phong vị và màu sắc của chợ Tết xưa.
Ngay trong những ngày đầu tiên, chợ Tết đã đón hàng nghìn du khách tham quan.
Và thưởng thức đặc sản của vùng quê, miền di sản.
Đã mang lại cho các du khách niềm cảm xúc mới mẻ và tươi vui.
Đây là hoạt động du lịch nổi bật thu hút nhiều du khách đến với Quảng Bình.
Ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết, dòng xe dòng người tiếp tục nườm nượp.
Lên Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để du xuân.
Miền đất lạnh đã nóng hơn khi các cung đường trung tâm.
Cung đường đến các khu du lịch đông nghẹt người.
Một số nơi xảy ra tình trạng kẹt xe cục bộ.
Nhưng được lực lượng cảnh sát điều phối giao thông kịp thời.
Năm nào cũng vậy, vào dịp Tết, phố núi Đà Lạt khoác lên mình tấm áo mới.
đón du khách thập phương.
Đà Lạt vào xuân, nắng vàng trải nhẹ trong cái se lạnh đặc trưng phố núi.
Trên Hồ Xuân Hương, trái tim thành phố Hoa Đà Lạt.
Dịch vụ du ngoạn bằng thiên nga quanh hồ thu hút du khách.
Tại vườn hoa trung tâm thành phố Đà Lạt, trong 2 ngày mùng 3, mùng 4 Tết.
Đã đón hàng chục nghìn lượt du khách đến trải nghiệm cùng hoa.
Tại đây đang tổ chức hội hoa xuân, trưng bày hơn 6 tác phẩm nghệ thuật.
Gồm bonsai, cây cảnh, cây kiểng, hoa trái, hoa phong lan, địa lan.
Phục vụ nhân dân và du khách thưởng lãm. Em có đi lên một lần khoảng 10 năm về trước á, nhưng mà lần này là thích, rất là thích lên, tại vì nhìn ở đâu là cũng muốn chụp hình hết trơn á, và cái khí hậu rất là dễ chịu, đứng nắng như vậy nhưng mà không có.
Lượng khách đổ về Đà Lạt du xuân tăng cao đã xảy ra tình trạng kẹt xe cục bộ.
Nhưng đã được các lực lượng cảnh sát giao thông điều phối kịp thời.
Tại các khu du lịch khác như ga xe lửa cổ Đà Lạt.
Đón hơn 13 lượt du khách tham quan trải nghiệm trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 Tết.
Khu du lịch thung lũng tình yêu đón hơn 26 lượt du khách.
Đồi Mộng Mơ hơn 10 lượt du khách.
Ghi nhận tại các khu du lịch khác như đường hầm điêu khắc, Thác Pơn, Dantala.
Dinh Bảo Đại đều tấp nập du khách.
Em mến Đà Lạt vì con người ta giản dị, phong cảnh đẹp.
Khí hậu ở đây thật là mát mẻ, phong cảnh đẹp ho này nọ đó, thấy thích.
Nếu như mà được chọn thì năm sau.
Hai bạn có chọn du xuân ở Đà Lạt không?
Dạ, em vẫn chọn ở Đà Lạt.
Dạ, còn em cũng vậy.
Phố núi Đà Lạt được nhiều người gọi là thành phố ngàn hoa.
Thành phố tình yêu và thành phố mùa xuân.
Du xuân ở đây là một trải nghiệm khác thường.
Chiều 19 tháng 2, tức ngày bốn tháng Giêng năm Mậu Tuất.
Thành phố Tuyên Quang đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Mậu Tuất 2015.
Đây là hoạt động lễ hội được tổ chức hàng năm vào dịp đầu xuân năm mới.
Thu hút hàng vạn người dân.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Mậu Tuất 2000.
Có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với hơn 300 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô.
Với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang.
Được lưu truyền từ xa xưa, thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ.
Và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang.
Tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên. Trong phần tiếp theo của chương trình, từ mùng 4 Tết, người lao động đã đổ về Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Phát huy bảo tồn điệu múa chuông của người.
Từ ngày 29 tháng Chạp đến mùng 3 Tết Mậu Tuất, Hà Nội đã đón gần 250.000 lượt khách du lịch.
Tăng 12% so với cùng kỳ năm 2017.
Doanh thu từ khách du lịch đạt 789 tỷ đồng, tăng 17% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong 5 ngày, khách quốc tế đến đạt hơn
Lượt, tăng 33% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, lượng khách lưu trú đạt gần 50 lượt, tăng 24% so với cùng kỳ năm trước.
Khách du lịch quốc tế đến Hà Nội từ 146 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Lượng khách cơ bản tăng trưởng khá so với cùng kỳ.
Chủ yếu vẫn tập trung vào các thị trường khách du lịch trọng điểm của thủ đô là Trung Quốc.
Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Pháp, Đức, Australia, Malaysia và Thái Lan.
Đặc biệt, khách Việt kiều tăng mạnh dịp Tết Nguyên đán 2019.
Với 242 lượt khách, tăng 135% so với cùng kỳ năm 2017.
Khách du lịch nội địa đạt khoảng 177 lượt khách, tăng 5,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Thời điểm này, nhiều người đã bắt đầu trở lại thủ đô.
Áp lực giao thông trên một số tuyến đường cửa ngõ cũng tăng nhẹ.
Nhưng chưa đến mức ùn tắc kéo dài như năm trước.
6 giờ ngày mùng 4 Tết âm lịch, tại cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Các phương tiện đã bắt đầu trở lại thủ đô.
Hà Nội. Lượng phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng.
Nhưng tình trạng ùn tắc đã không xảy ra.
Nói chung là so với các ngày trước Tết và đây là ngày mùng 4 sau Tết rồi.
Nói chung là đường phố Hà Nội nói chung là cũng không đông lắm.
So với mức độ trước Tết, nói chung là đường phố đi lại là cũng ổn định.
Đường phố rất thông thoáng như là đi xe nó thoải mái mà.
Và nó phương tiện cái thứ là đi lại dễ dàng.
Thứ hai nữa là người dân chấp hành luật giao thông là gần như đầy đủ đấy.
Tại đường vành đai 3 trên cao, tình trạng giao thông cũng tương tự.
Mặc dù mật độ có tăng cao hơn.
Nhưng các phương tiện giao thông vẫn có thể dễ dàng di chuyển qua đoạn đường này.
Chung là đi đường thì cũng thông thoáng mà không bị tắc đường ạ. Vẫn cứ thông thoáng, nói chung.

Mà lên ồ ạt.
Những đợt mà về, đúng là năm nay thì nó có khác hẳn mọi năm.
Hôm nay, 20 tháng 2 tức mùng 5 Tết.
Người dân từ các tỉnh xa bắt đầu trở lại Hà Nội làm việc.
Kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Áp lực giao thông sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Mỗi người cần nâng cao ý thức tham gia giao thông.
Để tránh tình trạng ùn tắc rất dễ xảy ra.
Mặc dù vẫn chưa kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2000.
Tuy nhiên, từ ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết.
Dòng người về quê đón Tết trở lại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu đông dần.
Nhiều người vào sớm để nghỉ ngơi sau những ngày tất bật đi lại.
Và để chuẩn bị cho việc làm, việc học đầu năm.
Mùng 4 Tết, bến xe miền Đông.
Bến xe lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đã tấp nập hơn so với những ngày trước.
Từ sáng đến chiều, mỗi lúc lượng xe khách từ các tỉnh phía Bắc.
Miền Trung, Tây Nguyên và khu vực Đông Nam Bộ về bến lại tăng dần.
Vài năm gần đây.
Nhiều người trở lại thành phố sớm hơn vài ngày sau những ngày đón Tết ở quê.
Để lo chuẩn bị những việc làm, việc học, tránh kẹt xe, khan vé.
Cũng như để tranh thủ du xuân tại những lễ hội đường hoa, hội hoa độc đáo của thành phố.
Đi mấy ngày mà tầm mùng 7, mùng 8 là kẹt xe, không có xe kịp cho dân học.
Chứ vô em mùng 7 mùng 8 em học rồi.
Nãy đi có mấy người quá chừng đón xe mà đâu có được đâu.
Thì mình vô sớm để đỡ bị kẹt xe hơn, thì vô sớm thì khỏe hơn, đi xe ít khách hơn.
Riêng trong 2 ngày cao điểm đón lượng người trở lại thành phố sau Tết là mùng 5, mùng 6.
Bến xe miền Đông dự kiến có khoảng 1.800 xe và 50.000 lượt khách vào bến mỗi ngày.
Trong khi đó, lượng khách đi tàu từ các tỉnh phía Bắc và miền Trung cũng đã bắt đầu trở lại thành phố.
Dự kiến trong các ngày cao điểm sau Tết, trung bình mỗi ngày ga Sài Gòn sẽ đón từ 18 tới 22 chuyến tàu.
Với khoảng 15 đến 17 hành khách.
Hiện ga Sài Gòn cũng đang nỗ lực ở tất cả các khâu để phục vụ người dân được thuận lợi.
Đảm bảo được cái vấn đề an ninh trật tự, đặc biệt là đảm bảo được về việc phân luồng, phân tuyến.
Để các loại xe đến ga đón khách cũng như ra vào ga được thuận lợi an toàn.
Và không bị tắc nghẽn ở cái khu vực chung quanh nhà ga.
Không chỉ đảm bảo cho việc đi lại thông suốt, ra vào bến, nhà ga an toàn, thuận lợi.
Đợt cao điểm đón người dân về quê, đi du lịch trở lại thành phố sau Tết cũng sẽ làm tăng đột biến lượng người và phương tiện.
Trên các tuyến đường, khu vực trọng điểm của Thành phố Hồ Chí Minh, nguy cơ gây ùn tắc giao thông.
Hiện các bến xe, ga Sài Gòn, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động, trật tự địa phương, bảo vệ tại chỗ để tổ chức điều tiết, phân luồng, xử lý giao thông.
Trật tự tại cả trong lẫn ngoài các bến xe, nhà ga, sân bay và những tuyến đường xung quanh các điểm nóng này.
Từ hôm nay 20 tháng 2 năm 2018, những nội dung quan trọng tại Nghị định 06 về chính sách hỗ trợ ăn trưa đối với trẻ em mẫu giáo.
Và chính sách đối với giáo viên mầm non bắt đầu có hiệu lực.
Các chính sách này bao gồm giáo viên mầm non dạy 2 buổi một ngày tại lớp ghép từ hai độ tuổi trở lên hoặc dạy tăng cường tiếng Việt lớp có trẻ em.
Là người dân tộc thiểu số ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn, được hỗ trợ thêm một khoản tiền là 450.000 đồng một tháng.
Tính theo tháng thực dạy trong năm.
Đối với giáo viên mầm non, bao gồm cả phó hiệu trưởng, làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong định mức giáo viên ở các cơ sở giáo dục mầm non công lập.
Nếu đủ tiêu chuẩn chức danh giáo viên mầm non hạng 4 trở lên thì được ký hợp đồng lao động, xếp lương ở chức danh giáo viên mầm non hạng 4.
Đối với giáo viên mầm non, bao gồm cả hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, trực tiếp chăm sóc, giáo dục trẻ em dân tộc thiểu số thuộc vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Được thanh toán tiền mua tài liệu học tập, không tính tài liệu tham khảo tiếng nói và chữ viết của người dân tộc thiểu số và được trả không quá 3 năm.
Cũng giống như đồng bào Dao đỏ ở nhiều địa phương trên cả nước, người Dao xã Suối Quyền, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái có nhiều nghi lễ quan trọng.
Trong đó phải kể đến điệu múa chuông.
Đây là điệu múa nằm trong khuôn múa thiêng vì có sự xuất hiện của ông Mo và chỉ những người đàn ông mới được múa.
Trường Trung học cơ sở Suối Quyền một buổi học ngoại khóa về chủ đề văn hóa dân tộc cho các em học sinh.
Trong buổi học này, ban giám hiệu nhà trường đã mời các thầy mò và nghệ nhân giới thiệu cho các em học sinh về nghi lễ cấp sắc và những điệu múa quan trọng trong nghi lễ của người Dao.
Dù đã nhiều lần được chứng kiến các nghi lễ, nhưng nhiều em học sinh vẫn hết sức ngạc nhiên và thích thú.
Khi được tìm hiểu những nét đặc sắc của dân tộc mình.
Đặc biệt, các em nam giới rất thích thú khi được các nghệ nhân truyền dạy một số động tác chính trong điệu múa chuông.
Hôm nay cháu rất vui khi được các thầy dạy dỗ những bản sắc của dân tộc mình. Cháu hứa sẽ học tập để giữ gìn những nét văn hóa bản sắc dân tộc mình.
Điệu múa chỉ tổ chức trong nhà và không thể thiếu sự hiện diện của các tranh thờ.
Với ý nghĩa, thần tiên chính là thế lực vô cùng quan trọng, bảo trợ cho cuộc sống của con người và các vị thần là người che chở, phù hộ cho dân bản có cuộc sống ấm no yên vui.
Tranh thờ có rất nhiều loại, nhưng nhất thiết phải có ba vị thần cai quản ở ba nơi là Ngọc Thanh, thần cai quản trên trời, Thượng Thanh, thần cai quản trần gian và Thái Thanh, thần cai quản âm phủ.
Sự hiện diện của tranh thờ thể hiện yếu tố tâm linh đạo giáo cùng với việc thầy cúng dùng bùa phép tẩy uế khai đàn.
Chính vì vậy, khi tổ chức điệu múa chuông, mọi người đều chuẩn bị rất chu đáo để các bậc tiên vương ưng thuận sớm cho dân bản thực hiện các nghi lễ tiếp theo.
Người Dao quan niệm, nam thanh niên người Dao tiền thì phải biết múa chuông.
Trong tất cả các nghi lễ quan trọng của đồng bào Dao Tiền như Tết Nhảy, lễ lập tịch, Tết Thanh Minh, rằm tháng Giêng, tháng 7 đều có múa chuông.
Người múa tay trái cầm một chiếc đóm có họa tiết, hoa văn đặc biệt.
Tay phải cầm một chiếc chuông để đánh nhịp, đồng thời kết hợp với các động tác nhún chân mềm mại, duyên dáng.
Các động tác linh hoạt, mô phỏng quá trình mưu sinh trên đất mới, dựng vợ, gả chồng, sinh con đẻ cái trong từng gia đình.
Cái múa chuông này của dân tộc của mình đấy thì là mình cũng phải là rất là mong muốn là các cháu nó là mình làm thế nào để con cháu học hỏi.
Mình phải cố gắng dạy cho con cháu để các cháu để tiếp tục là kế cận tương lai của mình.
Để giữ gìn và phát huy những vốn quý của nền văn hóa truyền thống, giữ gìn bản sắc riêng của các dân tộc Dao.
Ủy ban nhân dân xã Suối Quyền đã tích cực động viên bà con phục dựng lại những nét đẹp văn hóa truyền thống, trong đó có múa chuông của người Dao.
Ngoài việc tạo điều kiện cho các hộ gia đình tổ chức các lễ cấp sắc theo quy định.
Chính quyền xã còn vận động cho các thầy mò, nghệ nhân thường xuyên tổ chức các buổi hướng dẫn, truyền dạy các nghi lễ điệu múa cho các em học sinh.
Trong thời gian tới thì cũng chính quyền địa phương cũng như cấp ủy thì cũng quan tâm thì tiếp tục là đưa vào các cái trường, đưa vào trường học để cho các em ở trường học tiếp tục tiếp cận được.
Và sẽ là tạo điều kiện và tiếp tục là để học tập, để giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc của người Dao.
Cuộc sống dẫu có nhiều đổi thay, nhưng đồng bào Dao Suối Quyền Văn Chấn.
Vẫn giữ được những.
Nét văn hóa xưa đặc sắc để mỗi dịp Tết đến xuân về, trên khắp các bản làng người Dao ở Suối Quyền, Văn Chấn lại rộn ràng lời ca tiếng hát và điệu múa chuông.
Một nét đẹp văn hóa truyền thống độc đáo không thể thiếu trong các nghi lễ truyền thống của đồng bào Dao nơi đây lại được tái hiện sinh động trong đời sống nhân dân.
Trong phần tin quốc tế.
Thổ Nhĩ Kỳ đe dọa tấn công quân đội Syria triển khai ở biên giới.
Đức hé lộ nhân vật có khả năng thay Thủ tướng Angela Merkel.
thổ nhĩ kỳ đe dọa tấn công quân đội syri triển khai ở biên giới
Tuyên bố được Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đưa ra ngay sau khi truyền thông nhà nước Syria cho biết các binh sĩ chính phủ đang bắt đầu tiến vào vùng Afrin do người Kurd kiểm soát sau khi đạt được thỏa thuận về quân sự với lực lượng này.
Thỏa thuận cho phép các đơn vị quân đội Syri triển khai ở Afrin để củng cố lực lượng địa phương chống lại các cuộc tấn công của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Thỏa thuận được cho là sẽ buộc Thổ Nhĩ Kỳ phải chấm dứt chiến dịch quân sự nhành ô liu kéo dài một tháng qua và rút quân khỏi lãnh thổ Syri.
Tuy nhiên, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khẳng định chiến dịch quân sự nhành ô liu mà Thổ Nhĩ Kỳ triển khai tại khu vực Afrin nhằm quét sạch sự hiện diện của các tay súng người quốc sẽ vẫn tiếp tục được tiến hành theo đúng kế hoạch.
Cũng trong ngày hôm qua, Indonesia đã nâng cảnh báo lên mức cao nhất đối với các chuyến bay quanh vùng núi lửa Sinabung trên đảo Sumatra sau khi ngọn núi này phun một cột tro bụi cao hơn 7 km.
Đây là đợt phun trào mạnh nhất của núi lửa Sinabung trong năm nay.
Giới chức Indonesia đã nâng mức cảnh báo núi lửa đối với ngành hàng không lên mức báo động đỏ, tức mức cảnh báo cao nhất, đồng thời cho biết đỉnh đám mây tro bụi do núi lửa Sinabung phun trào có thể đạt tới 7.276 mét.
Trong khi đó, Trung tâm Cảnh báo cho bụi núi lửa thuộc Cục Khí hậu ở thành phố Darwin, Tây Bắc Australia đã cung cấp một bản đồ cho thấy một đám mây tro bụi xuất phát từ núi lửa Sinabung.
Đang lan rộng theo ba hướng lên phía Bắc, Tây Bắc và Nam Tây Nam.
Theo cơ quan kiểm soát thảm họa Indonesia, đợt phun trào sáng hôm qua đi kèm với nhiều trận động đất và tầm nhìn rất hạn chế chỉ còn dưới 5 mét.
Hiện chưa có thông tin về thương vong do đợt phun trào này.
Cơ quan trên cũng kêu gọi người dân di chuyển cách xa khu vực 7 km tính từ chân núi và theo dõi những cảnh báo tiếp theo.
Thái Lan, Hàn Quốc và Mỹ hôm qua đã tiến hành cuộc tập trận chung mang tên Hổ Mang Vàng.
Tại đây, các binh sĩ thủy quân lục chiến của Thái Lan đã huấn luyện cho các binh sĩ nước ngoài những kỹ năng sinh tồn trong rừng, một phần của cuộc tập trận đa quốc gia lớn nhất châu Á này.
Tham gia buổi diễn tập tại một căn cứ quân sự Thái Lan có các binh sĩ Mỹ và Hàn Quốc nhằm học hỏi cách sinh tồn trong một khu rừng nhiệt đới.
Bao gồm cách tìm kiếm thức ăn và nước uống từ các loài động vật và thực vật có sẵn trong rừng.
Cuộc tập trận Hổ Mang Vàng năm nay, Mỹ đã huy động khoảng 6.800 binh sĩ.
Nhiều gấp đôi so với năm ngoái. Động thái cho thấy mối quan hệ ấm dần lại giữa hai đồng minh lâu năm này.
Đây là lần thứ 37 cuộc tập trận này được tổ chức và là một trong những đợt diễn tập quân sự quy mô nhất châu Á.
Ngoài lực lượng Mỹ, những nước cử binh sĩ tham gia tập trận còn có Indonesia, Nhật Bản, Malaysia, Hàn Quốc và Singapore.
Tại Anh, một chính đảng mới mang tên Đổi Mới với chủ trương phản đối việc Anh rời Liên minh châu Âu EU đã chính thức thành lập tại thủ đô London.
Đây là một trong những sáng kiến của những người ủng hộ Anh ở lại EU nhằm đem lại hy vọng mới sau khi nhận thấy một sự thay đổi về nhận thức trong công luận Anh.
Thông tin trên trang web của Đảng Đổi mới nêu rõ, họ muốn đảo ngược tiến trình Brexit, khôi phục vị thế ảnh hưởng của Anh tại châu Âu và tập trung giải quyết các vấn đề nội bộ trong nước.
Hiện đảng đã quy tụ hơn 300 ứng cử viên sẵn sàng tham gia tranh cử trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới và có ý định tập hợp tổng cộng 650 người ra tranh cử tại.
Bầu cử ở Anh. Đảng Đổi mới do cựu Bộ trưởng Tài chính Christian Cogan thành lập từ trước thềm cuộc tổng tuyển cử năm 2017, lấy cảm hứng từ Đảng Tiến bước ở Pháp, từng đưa ông Emmanuel Macron lên làm tổng thống.
Cuộc bầu cử tới theo luật định sẽ phải đến năm 2020, song giới phân tích nhận định rằng cuộc bầu cử có thể sẽ diễn ra trước thời hạn vì vị thế của Thủ tướng Anh Theresa May hiện đang sụt giảm, cũng như những tranh cãi nội bộ của đảng bảo thủ của bà.
còn tại đức thủ tướng angela merkel đã nhận được thông tin về cuộc tổng tuyển cử
Chọn một nhân vật mới giữ chức tổng thư ký của Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU, thành phần chủ chốt trong Liên đảng bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Người được Thủ tướng Merkel đề cử làm Tổng thư ký CDU là bà Annegret Kramp-Karrenbauer, thủ hiến của bang Saarland, bang nhỏ nhất tại Đức.
Bà từng nắm giữ cương vị thủ hiến bang Saarland nằm phía tây nam nước Đức và gần biên giới với Pháp cũng như Luxembourg từ năm 2011.
Bà Karrenbauer, 55 tuổi, sẽ thay ông Peter.
Tauber, người xin nghỉ vì lý do sức khỏe, để trở thành tổng thư ký mới của CDU. Dự kiến CDU sẽ thông qua đề cử này trong cuộc họp vào ngày 26 tháng 2 tới.
Theo giới phân tích, vị trí tổng thư ký được xem là bước đệm để trở thành chủ tịch CDU, qua đó nắm cơ hội trở thành thủ tướng Đức nếu liên đảng bảo thủ tiếp tục giành chiến thắng tại các cuộc bầu cử trong tương lai, gần nhất là vào năm.
2021. Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB vừa phong tỏa các khoản thanh toán của ABLV.
Ngân hàng lớn thứ ba tại Latvia.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh hoạt động tài chính của ngân hàng ABLV đã bị suy giảm đáng kể do cáo buộc rửa tiền từ phía Mỹ.
Tuyên bố của ECB nêu rõ đã cấm mọi hình thức thanh toán của ngân hàng ABLV đối với các khoản nợ tài chính. Jā, labdien, cienījamie žurnālisti!
Đây là lần đầu tiên ECB sử dụng quyền áp đặt việc ngừng hoạt động đối với một ngân hàng kể từ khi thể chế tài chính này đảm nhận trách nhiệm giám sát ngân hàng các nước trong khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Hồi năm 2014. Quyết định trên của ECB được đưa ra sau khi Mỹ cáo buộc ABLV có dính líu tới hoạt động rửa tiền và có liên quan tới chương trình phát triển vũ khí của Triều Tiên.
Hoạt động tài chính của ABLV đã bị suy giảm nhanh chóng và thậm chí đứng trước nguy cơ phá sản sau khi việc tiếp cận các hệ thống tài chính của ngân hàng này đã bị cắt đứt.
Trong một tuyên bố, ABLV cho rằng quyết định phong tỏa của ECB sẽ giúp ngân hàng có thêm thời gian để ổn định tình hình và tích lũy quỹ cần thiết để bảo đảm hoạt động trở lại bình thường trong tương lai. Bản tin thời.